Các chính sách hỗ trợ của Trung ương, tại các tỉnh bị thiệt hại cũng đã chủ động ban hành nhiều chính sách khôi phục, phát triển sản xuất, từng bước ổn định đời sống trước mắt cũng như tạo sinh kế lâu dài cho người dân. Câu chuyện tại tỉnh Hà Tĩnh mà chúng tôi đề cập ngay sau đây là một minh chứng.
Cách đây gần 4 tháng, cũng như bao hộ nuôi trồng thủy sản khác trên khu vực sông Vịnh, xã Kỳ Hà, thị xã Kỳ Anh.
Bè nuôi của anh Nguyễn Thái Bảo cũng lâm vào tình cảnh khó khăn bởi hiện tượng cá chết đồng loạt không rõ nguyên nhân.
Chỉ sau một đêm, gần 4.000 con cá chẽm, cá hồng Mỹ hơn một tháng tuổi bị chết hàng loạt.
Trở lại bè nuôi của anh Bảo sau gần 2 tháng, chính phủ công bố nguyên nhân và tác nhân dẫn đến sự cố môi trường vừa qua tại các tỉnh miền Trung.
Chúng tôi dễ dàng cảm nhận được sự nỗ lực của anh và các hộ nuôi tại đây trong quá trình khắc phục sản xuất, ổn định đời sống trước mắt, đảm bảo sinh kế lâu dài.
Chỉ sau sự cố môi trường thì chính sách của nhà nước.

chúng tôi dễ dàng cảm nhận được sự nỗ lực của anh và các hộ nuôi tại đây trong quá trình khắc phục sản xuất ổn định đời sống trước mắt đảm bảo sinh kế lâu dài

Sản xuất muối 29 ha trên 103 ha, đạt 96% kế hoạch, sản lượng đến hết tháng 6 năm 2016 đạt 427 tấn. Xác định cái việc mà phát triển các cái đội tàu đánh bắt xa bờ trong cái thời gian tới là một cái việc mà cần làm, đặc biệt là sau cái việc mà sự kiện hải sản chết hàng loạt, thì tỉnh ta đã có các cái chủ trương để hướng dẫn bà con ngư dân cải hoán rồi đóng mới các cái tàu.

Không chỉ riêng gì Hà Tĩnh, sau sự cố ô nhiễm môi trường, đời sống của đại đa số người dân ở các tỉnh miền Trung đang gặp rất nhiều khó khăn.
Vì vậy, ngoài sự nỗ lực của các địa phương, hiện nay Bộ Nông nghiệp đã trình Chính phủ phương án hỗ trợ và phục hồi sản xuất lâu dài cho người dân vùng thiệt hại.
Vậy cụ thể các chính sách này như thế nào? Những đối tượng nào sẽ được hỗ trợ trực tiếp để phục hồi sản xuất?
Câu trả lời sẽ có trong cuộc phỏng vấn ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân với ông Nguyễn Ngọc Oai.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Xin chào ông Nguyễn Ngọc Oai, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Thưa ông, sau sự

phó tổng cục trường tổng cục thủy sản bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn

phó tổng cục trường tổng cục thủy sản bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn

phó tổng cục trường tổng cục thủy sản bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn

phó tổng cục trường tổng cục thủy sản bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn

phó tổng cục trường tổng cục thủy sản bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn

phó tổng cục trường tổng cục thủy sản bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn
câu trả lời sẽ có trong cuộc phỏng vấn ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân với ông nguyễn ngọc oai
phó tổng cục trường tổng cục thủy sản bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn